Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Lắk do ông Y Khút Nie, Phó trưởng đoàn, chuyên trách đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh làm trưởng đoàn, đã trao tặng 6 căn nhà cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh. 6 căn nhà được trao cho các hộ đợt này ở các huyện Krông Bông, Krông Pắc và huyện Lắk. Mỗi căn nhà trị giá 51 triệu.
Đồng. Trong thời gian tới, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đắk Lắk sẽ tiếp tục kêu gọi các nhà hảo tâm, mạnh thường quân hỗ trợ kinh phí để xây nhà tình thương và mua xe đạp, xe lăn tặng các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.